Công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành thu gom, vận chuyển trên 20 tấn phân bón không có hóa đơn.
Và quá hạn sử dụng của một cửa hàng trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Về trụ sở để tiếp tục điều tra xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra trong kho của cửa hàng bà Nguyễn Thị Kiều Anh, 54 tuổi.
Có hàng trăm tấn phân bón với nhiều tên sản phẩm khác nhau.
Trong đó có trên 20 tấn phân bón các loại mà bà Oanh không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp, một số đã quá hạn sử dụng.
Và thậm chí không có ngày sản xuất đóng trên mác bao bì.
Sau khi lập biên bản ghi nhận hiện trường, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiến hành niêm phong toàn bộ số phân bón vi phạm trên để đưa về cơ quan tiếp tục điều tra xử lý.